Xuất khẩu cá tra tăng mạnh cộng với nguồn cung cá giống khan hiếm đã đẩy giá cá nguyên liệu và cá giống tăng cao.
Chính vì vậy, bất chấp những khuyến cáo và tình hình nước lũ đang tràn đồng.
Người nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn đua nhau đào ao, thả cá giống.
Hiện giá cá tra giống đã tăng kỷ lục.
Loại 30 con 1 kg có giá 65 đến 70 đồng một kg, tăng gấp 4 năm lần so với các tháng trước.
Người nuôi lãi đậm, xấp xỉ 10.000 đồng một kg.
Đặc biệt cá tra quá lứa 4 năm kg một con cũng tăng giá bất ngờ.
Có lúc lên 40 đến 45 đồng một kg do thương lái Trung Quốc lùng mua.
Dự báo giá cá tra nguyên liệu và cá giống sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao đến hết năm 2018 và đầu năm 2019.
Giá cá tra giống tăng cao trong khi nguồn cung không đủ cầu.
Từ 2 tháng nay, bất chấp mọi khuyến cáo của ngành nông nghiệp và nước lũ đang tràn đồng.
mỗi ngày một dâng cao, nông dân các tỉnh có nuôi cá tra.
Nhất là khu vực Đồng Tháp Mười đưa máy móc vào.
Be bờ đào ao nuôi cá giống.